Thiếu Anh, 38 tuổi, chủ quán karaoke Cát An, phường 2, thành phố Bảo Lộc vì đã có hành vi vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế dự phòng. Thời điểm kiểm tra, quán karaoke Cát An đang có 13 khách hát tại hai phòng, trong đó một phòng có 6 nam nữ đang phê ma túy.
Với hành vi mở quán và đón khách vào hát khi đã có lệnh tạm ngưng hoạt động của Chủ tịch UBND tỉnh Lâm Đồng.
Ông Anh đã vi phạm điểm C khoản 3 điều 12, Nghị định 117/2020 của Chính phủ về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Với hành vi vi phạm này, ông Nguyễn Thiếu Anh bị xử phạt 15 triệu đồng.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, vào tối ngày 6.
Các lực lượng nghiệp vụ công an thành phố Bảo Lộc đã phối hợp kiểm tra, bắt quả tang chủ quán karaoke Cát An không chấp hành các quy định phòng chống dịch COVID-19.
Mở cửa cho khách tụ tập hát hò, trong đó có nhiều khách sử dụng ma túy.
Mặc dù các cấp chính quyền đã triển khai công tác phòng chống dịch COVID-19 rất quyết liệt.
Thế nhưng ở một số nơi vẫn xuất hiện một bộ phận người dân ý thức chưa cao.
Đặc biệt là những quán hàng kinh doanh trá hình.
Không tuân thủ công tác phòng chống dịch bệnh.
Điều này không chỉ gây bất bình trong dư luận.
Mà tác động tiêu cực tới đời sống nhân dân, ảnh hưởng tới công tác chống dịch.
Chính vì vậy, với những hàng quán này, chính quyền và công an địa phương sẽ xử lý nghiêm khắc.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại phường Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chủ cơ sở Hai Lounge có địa chỉ tại 22 Tống Duy Tân, phường Hàng Bông, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Vừa nhận quyết định xử phạt với mức 15 triệu đồng.
Khi lực lượng chức năng kiểm tra, cơ sở này đã có vi phạm nghiêm trọng trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là cơ sở này kinh doanh không đúng với đăng ký.
Theo giấy phép đăng ký kinh doanh là đăng ký hoạt động là mô hình kinh doanh ăn uống, nhà hàng.
Nhưng cơ sở là đây là một dạng hoạt động trá hình, lợi dụng khi các đoàn kiểm tra đến kiểm tra.
Cơ sở sẽ mở nhạc nhẹ, mở cửa quán, bày đồ ăn thức uống lên bàn như một cái quán ăn, nhà hàng bình thường.
Khi đợi đến đêm muộn xuống, các đoàn kiểm tra lực lượng chức năng không còn kiểm tra nữa.
Cơ sở bắt đầu là đóng cửa lại hoạt động theo đúng mô hình quán bar.
Tại thời điểm kiểm tra thì cơ quan chức năng có phát hiện ra là bên cửa hàng nhà mình là chưa đảm bảo.
Trong công tác phòng chống dịch đó là thiếu cái màn chắn.
Nhân viên làm việc, nhân viên còn một vài nhân viên không đeo khẩu trang. Lượng khách thì gần khoảng 20 người.
Đến hiện tại thì mình thấy hành vi đó là không đảm bảo được cái việc phòng chống dịch.
Ở thời điểm hiện tại thì mình tạm tạm cho cơ sở dừng hoạt động để khắc phục.
Bên cạnh việc xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh không đảm bảo về công tác phòng chống dịch bệnh.
Lực lượng công an phường Hàng Bông và công an quận Hoàn Kiếm luôn duy trì công tác kiểm tra.
Nhắc nhở đối với những hàng quán được phép mở cửa trong thời điểm này.
Người dân không được lơ là, chủ quan, mất cảnh giác nếu không có sự phòng chống dịch chú đáo.
Quán rất may là đã được Đảng và Chính phủ cho mở cửa.
Chúng tôi cũng có giãn cách là cách khách hàng ở ngoài sân, trong nhà đều là 1 mét và có tấm vách ngăn.
Trước khi cửa ra vào đều là có sát khuẩn tay với cả có đo nhiệt độ thân thể và đeo khẩu trang.
Nhiều quán rất chi là lơ là về vấn đề chống dịch.
Nếu mà bị dịch bùng lên thì là rất chi là khổ cho.
Mọi người như là người dân cho nhà nước, nên là các anh đã hàng ngày vào buổi tối và buổi đêm.
Rồi là buổi sáng thường thường là đi nhắc nhở mọi người.
Thực hiện chủ trương của Chính phủ về công tác phòng chống dịch.
Công an phường giao nhiệm vụ cho lực lượng cảnh sát khu vực là thường xuyên xuống thực hiện công tác nắm tình hình.
Dưới địa bàn tuyên truyền nhân dân cùng các hộ kinh doanh.
Thực hiện triệt để công tác phòng chống dịch, không để dịch bệnh lây lan.
Hai, ngoài ra công an phường áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, mật phục để kiểm tra đối với cái hoạt động của các cơ sở có hoạt động lách luật.
Trá hình, vi phạm quy định phòng chống dịch và sẽ có hình thức xử lý.
Trong phòng chống dịch Covid-19, ý thức tự giác chấp hành nghiêm các quy định, khuyến cáo của mỗi người dân là vô cùng quan trọng.
Chỉ cần một hành động thiếu trách nhiệm có thể dẫn đến hậu quả khôn lường, khiến dịch bệnh bùng phát.
Vì thế, ngoài kích hoạt các biện pháp phòng chống ở mức độ cao nhất, quyết liệt nhất.
Cần phải tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm, mạnh tay hơn nữa.
Những trường hợp có hành vi cố tình vi phạm quy định trong phòng chống dịch covid 19.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, tại Bình Định, trong một đêm, 4 ổ nhóm ma túy vừa bị lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Bình Định triệt xóa.
Hàng chục đối tượng đang bị tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, lúc 3 giờ sáng ngày chín tháng 5.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Định phối hợp với Công an Quy Nhơn và Cảnh sát cơ động.
Cùng lúc kiểm tra tại hai nhà nghỉ, một căn hộ trung cư và một khách sạn trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Lực lượng chức năng phát hiện hơn 40 đối tượng, trong đó có 15 đối tượng nữ.
Liên quan đến hành vi tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ hơn 260 gram ketamin, hơn 591 gram MDMA.
Vụ việc đang tiếp tục được mở rộng điều tra làm rõ, xử lý.
Thưa quý vị, vào chiều tối ngày hôm qua mùng 10 tháng 5.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương.
Công an huyện Châu Thành và công an xã Phú Tân.
Bắt được 4 đối tượng tham gia vụ chém một thanh niên gây thương tích nặng tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Khánh Duy sinh năm.
2002, chú xã Thới Thành, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Phạm Trọng Nghĩa sinh năm 2004, Nguyễn Văn Phú sinh năm 2003, cùng chú tại xã Phú Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Và Lê Thành Bạc, sinh năm 2003, chú xã Vĩnh Phú, huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do Phạm Trọng Nghĩa nhắn tin với bạn gái của một thanh niên tên Gạo.
Nên giữa Nghĩa và Gạo xảy ra mâu thuẫn.
Đến chiều tối ngày 9 tháng 5, sau khi nhậu, Nghĩa, Duy, Phú, Bạc cùng một số đối tượng mang theo dao, lưỡi hái, cây gỗ, đi xe mô tô đến điểm hẹn.
Tại điểm hẹn ở khu dân cư UNI thuộc phường An Phú 18, khu phố 1B, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Nhóm của Nghĩa đã dùng hung khí tấn công nhóm 4 thanh niên đang đi bộ tại đây.
Hậu quả là một người sinh năm 2004 trọng thương và đang cấp cứu tại bệnh viện trong tình trạng nguy kịch.
Sau khi vụ việc xảy ra, Nghĩa, Duy, Phú, Bạc bỏ trốn về xã Phú Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang thì bị bắt.
Bước đầu Bạc khai nhận chính đối tượng đã dùng dao chém nạn nhân gây thương tích.
Kết quả xác minh cho thấy nạn nhân không có mâu thuẫn với các đối tượng.
Hiện các đối tượng được bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương để tiếp tục điều tra làm rõ.